Nhân kỷ niệm 86 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11 năm 1930.
Ngày 12 tháng 11, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Đã dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu dân cư ấp Mỹ An 2, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Ấp Mỹ An 2 thuộc xã Cù Lao, Mỹ Hòa Hưng, quê hương của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Ấp có tổng số 838 hộ với 3.721 nhân khẩu, nhân dân chủ yếu là sản xuất nông nghiệp, chăn nuôi, sản xuất rau màu.
Trong những năm qua, ấp Mỹ An 2 đã đoàn kết xây dựng đời sống kinh tế ổn định, từng bước phát triển.
Chung sức xây dựng và duy trì 19 tiêu chí nông thôn mới.
Tại buổi lễ, đồng chí Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Biểu dương bà con nhân dân ấp Mỹ An 2 đã từng bước thoát nghèo.
Đến nay toàn ấp còn 24 hộ nghèo, đây là điều tốt nhưng về lâu dài.
Cần có các biện pháp để giảm số người nghèo qua từng năm.
Bà con giúp đỡ nhau phát triển kinh tế, tiến tới không còn hộ nghèo.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, muốn thoát nghèo, bà con phải đổi mới cách làm.
Phối hợp, đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau trong sản xuất.
Đặc biệt, bà con cần đẩy mạnh phong trào hỗ trợ nhau, chia sẻ kinh nghiệm trong sản xuất, chăn nuôi, trồng trọt.